Sẽ bổ sung thêm các đối tượng được bồi thường và hỗ trợ thiệt hại do sự cố môi trường biển.
Mà công ty trách nhiệm hữu hạn gang thép Hưng Nghiệp Formosa gây ra.
Là thông báo của Văn phòng Chính phủ về kết luận của Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình.
Tại cuộc họp về triển khai công tác xác định bồi thường thiệt hại sự cố môi trường biển.
Ở bốn tỉnh miền Trung từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế.
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình đồng ý bổ sung các đối tượng gián tiếp bị thiệt hại là chủ tàu.
Và người lao động làm thuê trên các tàu cá có công suất máy từ 90 cv trở lên.
Chủ các cơ sở và người lao động làm thuê tại các cơ sở thu mua tạm trữ thủy sản có kho đông, kho lạnh.
Các cơ sở chế biến nước mắm, làm mắm tôm và các cơ sở nuôi trồng thủy hải sản.
Phải tạm dừng sản xuất do nguồn nước biển bị ô nhiễm.
Về việc giải quyết gần 4 tấn thủy sản đang lưu kho trong các kho lạnh và kho cấp đông mà chưa tiêu thụ được.
Phó Thủ tướng chỉ đạo các bộ ngành liên quan gồm Bộ Y tế, Bộ Tài nguyên Môi trường, Bộ Công Thương và Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tổ chức lấy mẫu xét nghiệm các lô hàng tồn kho.
Nếu bảo đảm an toàn thực phẩm thì cấp giấy xác nhận để lưu thông, tiêu thụ.
Với những lô hàng không bảo đảm, Phó Thủ tướng yêu cầu tổ chức tiêu hủy và hỗ trợ thiệt hại theo quy định.
Đặc biệt, đối với sản phẩm khai thác, nuôi trồng thủy sản sau thời điểm mà Bộ Tài nguyên và Môi trường công bố chất lượng môi trường biển.
Phải lấy mẫu giám sát và công bố chất lượng an toàn thực phẩm để đẩy mạnh tiêu thụ trên thị trường trong và ngoài nước.